Khoảng 13 giờ chiều nay ngày 12 tháng 3 đã xảy ra một vụ cháy tại một xưởng chứa mút xốp ở phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, vào thời gian trên, ngọn lửa bất ngờ bốc cháy tại một xưởng chứa mút xốp.
Sau đó lan sang một số ngôi nhà sát bên cạnh, buộc người dân phải di rời tài sản.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đã đến hiện trường tham gia chữa cháy.
Thế nhưng do khu vực xưởng nằm sâu trong khu dân cư, đường vào hẹp nên công tác chữa cháy và tiếp nước gặp rất nhiều khó khăn.
Đến khoảng 15 giờ 30 phút, ngọn lửa cơ bản được khống chế, rất may là không có thiệt hại về người.